Thưa quý vị, Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá chuyên án với số lượng ma túy tổng hợp thu giữ lớn nhất từ trước tới nay.
Đặc biệt là phát hiện nhiều loại ma túy mới, nguy hiểm, khó phát hiện như nước vui hay ke kim tuyến.
Qua quá trình trinh sát, lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Văn Hùng, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Lý Thị Nguyệt, chú tại tỉnh Hà Giang, đang tạm trú tại thủ đô.
Tại khu đô thị Eco Park, thu giữ tại chỗ gần 2 kg ketamin và 200 túi ni lông màu cam là ma túy tổng hợp.
Loại nước vui cùng với nhiều vật chứng khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Chu Ngọc Soái, chú tại tỉnh Hưng Yên và Trần Kim Anh, chú thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục thu giữ gần 1,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp.
Gần 120 gram metafetamin và 25 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.